Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến dự và trao tặng 500 ngôi nhà tỉnh nghĩa cho các hộ gia đình chính sách khó khăn ở năm tỉnh miền Trung.
Bao gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Phát biểu tại buổi trao nhà tình nghĩa, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chia sẻ với những khó khăn.
Mà bà con các tỉnh miền Trung gặp phải sau các đợt mưa lũ vừa qua.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh trong chiến tranh, khúc ruột miền Trung phải gánh chịu bao sự hy sinh to lớn.
Vì vậy, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm sâu sắc đến các gia đình chính sách khó khăn ở khu vực và các hộ nghèo.
Phó Chủ tịch nước mong muốn với những ngôi nhà tình nghĩa được trao tặng lần này.
Sẽ góp phần giúp đỡ các gia đình chính sách khó khăn về nhà ở, hộ nghèo của năm tỉnh miền Trung có điều kiện để ổn định chỗ ở.
Từ đó phát triển sản xuất, vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Động viên gia đình anh Trương Văn Được, 30 tuổi, ở thôn Mỹ Cang, xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Là dân quân tự vệ tại chỗ, đã tử vong khi đang trên đường trở về nhà.
Sau một ngày vất vả giúp đỡ bà con di rời tài sản trong mưa lũ vừa qua.